Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan mới đây đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Nhằm thảo luận về các biện pháp thúc đẩy quan hệ song phương cũng như tình hình liên quan đến cuộc xung đột Ukraine.
Thông báo của văn phòng Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho hay trong cuộc điện đàm.
Hai nhà lãnh đạo đã trao đổi về quan hệ song phương và cách thúc đẩy cải thiện hơn nữa mối quan hệ này.
Liên quan tới xung đột tại Ukraine, Tổng thống Erdogan nhấn mạnh Ankara đã sẵn sàng đóng góp cho những nỗ lực thúc đẩy.
Giải pháp hòa bình theo hướng có lợi cho tất cả các bên.
Với vị thế độc nhất là có quan hệ hữu nghị với cả Nga và Ukraine.
Thổ Nhĩ Kỳ thời gian qua đã tích cực đảm nhận vai trò trung gian hòa giải giữa hai bên.
Tổ chức các cuộc đàm phán hòa bình và là đồng bảo trợ của sáng kiến Biển Đen ký kết hồi tháng 7.
Nhằm loại bỏ những rào cản với hoạt động xuất khẩu ngũ cốc.